Ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết, không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và tại nơi công cộng. Không chấp hành các quy định về phòng chống dịch, lợi dụng đường thủy từ thành phố Đà Nẵng vào Quảng Nam tránh chốt kiểm soát dịch.
Hai đối tượng vừa bị tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với công an phường Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn phát hiện.
Cụ thể, vào sáng ngày 27 tháng 8, tổ tuần tra kiểm soát đã phát hiện hai đối tượng sử dụng phương tiện ghe có gắn động cơ đi từ quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vào Quảng Nam.
Qua sông Vĩnh Điện đến địa phận thuộc khối phố Ngân Câu, phường Điện Ngọc.
Với vi phạm trên, mỗi trường hợp sẽ bị đề nghị xử phạt với mức phạt từ 5 đến 10 triệu đồng về hành vi không chấp hành các biện pháp về quy định phòng chống dịch theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai vừa triệt phá thành công chuyên án bắt hai đối tượng là Trang A Cú và Châu Thị Cha cùng chú tại tỉnh Lào Cai có hành vi.
Mua bán vận chuyển trái phép 20 bánh heroin.
Quá trình điều tra xác định, Trang A Cú và Châu Thị Cha móc nối với một đầu mối trung gian chuyên mua bán trái phép chất ma túy từ Myanmar vào Điện Biên và đề nghị mua 20 bánh để bán kiếm lời.
Giữa tháng 8 năm 2021, hai đối tượng di chuyển bằng xe khách lên Điện Biên, nhận 20 bánh heroin rồi tiếp tục vận chuyển về Lào Cai.
Dạng sáng ngày 27 tháng 8, hai đối tượng giấu ma túy vào xe mô tô của Châu Thị Cha rồi di chuyển theo hướng lên xã Pha Long, huyện Mường Khương.
Trang A Cú đi trước cách xe của Châu Thị Cha khoảng 500 mét làm nhiệm vụ cảnh giới.
Khi hai đối tượng này di chuyển đến khu vực Nam Ma 1, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương đã bị lực lượng trinh sát phát hiện, khống chế, bắt giữ cùng với toàn bộ tang vật.